Sáng nay, bão Doksuri đã đổ bộ vào tỉnh Phúc Kiến phía đông nam Trung Quốc mang theo gió mạnh và mưa lớn.
Đây là cơn bão thứ 5 trong năm nay đổ bộ vào Trung Quốc.
Cơ quan khí tượng Trung Quốc ghi nhận lượng mưa tại các thành phố Hạ Môn, Tuyền Châu và Phủ Điền đã vượt quá 50 mm một giờ.
Trên 416.000 người dân ở tỉnh Phúc Kiến đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Chính quyền địa phương và các cơ quan giao thông vận tải được khuyến cáo nên đề phòng.
Vì hệ thống thoát nước và đường xá dự kiến sẽ bị ảnh hưởng do mưa lớn.
Các nhà máy, trung tâm thương mại, các trường học, doanh nghiệp đều phải đóng cửa và sơ tán công nhân khỏi các mỏ dầu khí ngoài khơi.
Siêu bão Doksuri dự kiến sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc, đi qua 10 tỉnh miền Trung Trung Quốc trước khi suy yếu dần.
Tuy nhiên, gió giật mạnh cũng sẽ ảnh hưởng đến các vùng ven biển ở vùng lãnh thổ Đài Loan, tỉnh Phúc Kiến, Chiết Giang và Quảng Đông.
Cho đến 8 giờ sáng ngày mai 29 tháng.